Trong khi dịch tả lợn châu Phi đang xảy ra ở nhiều địa phương thì bệnh lở mồm long móng lại xuất hiện.
Tại một số địa phương trong cả nước, các lực lượng chức năng đang tích cực triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Chốt kiểm dịch động vật tạm thời trên quốc lộ 1 tại đầu cầu Bình Phú thuộc xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã chính thức hoạt động kể từ ngày 15 tháng 3.
Hiện 5.000 lít thuốc sát trùng đã được phân bổ về cho các địa phương để tiêu độc khử trùng.
Ngành thú y tỉnh này cũng đã khuyến cáo người dân không được giấu khi phát hiện lợn nhiễm bệnh.
Những hộ chăn nuôi cố tình tìm cách đưa lợn bệnh tuồn ra thị trường tiêu thụ sẽ bị xử lý nghiêm.
Phú Yên có đàn lợn hơn 100.000 con, việc người dân chủ động ngăn ngừa và phối hợp với các cơ quan chức năng ngăn chặn các loại dịch bệnh là điều hết sức cần thiết.
Bởi nếu bệnh bùng phát và lây lan thì nguồn sinh kế của hàng nghìn hộ chăn nuôi sẽ gặp khó khăn.